Xin làm luôn vậy đó. Rồi em út, bạn bè, rồi chòm xóm ai có nhiêu thì cho nhiêu giúp cho mình đem cho người nghèo. Trước kia dù hoàn cảnh không dư dả gì, nhưng với mong muốn được sẻ chia, nên ông Sơn chăm chỉ hàng ngày đi giăng lưới cắm câu để bắt cá, rồi làm nhiều nghề khác nữa, miễn sao kiếm được tiền để giúp đỡ cho bà con nghèo hơn mình.
Việc kiếm tiền đã khó, việc mang đi trao tặng còn khó gấp nhiều lần, nhưng ông vẫn kiên trì thực hiện. Ngót nghét đến nay đã 20 năm, ông Sơn tận tụy giúp đời.
Có khi mình mời người ta tới nhà, có những người đi không được.
Thì mình tới nhà người ta, cứ làm vậy rồi quanh năm rồi càng ngày nó càng lớn lên thêm, ví dụ hồi trước 500-700 ký rồi giờ tới cả tấn 2 tấn vậy đó. Càng ngày thì người ta càng giúp nhiều.
Nhờ tấm lòng chân thành, từ tâm và uy tín của mình mà hàng năm ông Sơn nhận được sự chung tay của người thân quen, bạn bè, cộng đồng ủng hộ đến hàng chục tấn gạo, rồi các nhu yếu phẩm như mì, nước tương, quần áo, tiền mặt. Nhờ vậy ông có thể an tâm giúp đời, giúp người.
Từ việc làm tốt đẹp cho đời, sự tận tâm vì mọi người đã giúp tinh thần ông ngày thêm phấn chấn. Từ đấy những cơn đau cũng dần được xoa dịu và tan biến hồi nào không hay.

Người cao tuổi neo đơn ở địa phương, ông Sơn còn hỗ trợ gạo, nhu yếu phẩm hàng tháng cho các cựu chiến binh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường. Có nhiều trường hợp thiếu điều kiện sản xuất, trong khi chưa kịp vận động, ông lại tiếp tục trích số tiền thương binh ít ỏi của mình mà trao tặng.
Thông qua những việc làm ý nghĩa thiết thực của ông Sơn, nhiều bà con ở địa phương lấy đó làm niềm tự hào và học tập đức tính tốt đẹp ấy.
Dạ, hoàn cảnh gia đình con là cha con bị tai nạn mấy chục năm nay rồi.